Ubnd tỉnh Ninh Thuận vừa phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu để sửa chữa, nâng cấp các công trình thủy lợi trên địa bàn tỉnh với mức đầu tư 4 tỷ đồng.
Ninh Thuận hiện có 20 hồ thủy lợi với tổng dung tích hơn 192 triệu mét khối.
Tuy nhiên có 7 hồ và một đập dâng đang bị hư hỏng do tác động của các đợt mưa bão trong tháng 11 vừa qua.
Theo đó, từ nay đến cuối năm, tỉnh sẽ gia cố, nâng cấp kênh mương, đường ống thuộc kênh chính Ba Hồ 1.
Hệ thống thủy lợi đập dâng Ba Hồ thuộc huyện Thuận Bắc, tu sửa tràn ngầm cầu máng kênh Chính Bắc.
Hệ thống thủy lợi hồ Sông Sắt thuộc huyện Bắc Ái, tu sửa mái hạ lưu hồ Suối Lớn và gia cố bờ kênh chính đập đá.
Hệ thống thủy lợi Hồ Tân Giang, huyện Thuận Nam, gia cố kè bảo vệ bờ tả đập Nha Trinh, huyện Ninh Sơn.